Thưa quý vị, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Hữu Thuật, 24 tuổi.
Trú tại xã Cư Xuê, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Đàm Gia Huy, chú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Vào ngày 26 tháng 5, anh Huy cùng hai người bạn đi hát karaoke nhưng bị say và không thanh toán tiền.
Chủ quán karaoke đã gọi Nguyễn Hữu Thuật đến để đưa những người này về nhưng lại xảy ra xô xát đánh nhau.
Thuật đã dùng tuốc nơ vít đâm hai nhát vào vùng ngực và đầu anh Huy khiến nạn nhân gục ngay tại chỗ với tổng tỷ lệ tổn thương cơ thể là 50%.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, Hoàng Quang Việt, bí thư Đảng ủy.
Nguyên Chủ tịch UBND thị trấn Kiến Đức, huyện Đắk Rơ Lấp đã bị công an tỉnh Đắk Nông khởi tố.
Cấm đi khỏi nơi cư trú, tạm hoãn xuất cảnh, khám xét nơi ở và nơi làm việc.
Theo tài liệu điều tra, từ tháng 5 năm 2022, mặc dù biết rõ giá trị chuyển nhượng quyền sử dụng đất ghi trên hợp đồng.
Thấp hơn nhiều so với giá trị thực tế khi giao dịch. Song với vai trò là Chủ tịch UBND thị trấn Kiến Đức.
Ông Việt vẫn ký chứng thực hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất do vợ mình đứng tên nhận chuyển nhượng.
Hành vi của ông Việt đã gây thiệt hại tài sản cho nhà nước hơn 112 triệu đồng.
Công an tỉnh Hậu Giang vừa phối hợp với Cục Nghiệp vụ Bộ Công an triệt phá đường dây đánh bạc liên tỉnh.
Quy mô lớn lên đến khoảng 560 tỷ đồng. Cơ quan công an đã giữ người trong trường hợp khẩn cấp và khám xét khẩn cấp.
Đối với 9 đối tượng, tạm giữ gần 200 triệu đồng tiền mặt, nhiều đồ vật trang sức bằng kim loại màu vàng.
Cùng với nhiều tài liệu vật chứng dùng vào việc đánh bạc. Các đối tượng đánh bạc qua các trang cá cược bóng đá.
Như Sbobet, ibet 888, trang đá gà mạng SV88, tổ chức mua bán lô đề của các đài miền Nam, miền Bắc.
Số tiền đánh bạc bước đầu thống kê của các đối tượng là vào khoảng 560 tỷ đồng. Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định.
Sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Phú, xã Ea Tó, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk, về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài.
Hoặc ở lại nước ngoài trái phép. Đối tượng này cao 1m58 và có nốt ruồi dưới sau mép phải.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Hữu Thủy, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Bồ Trang 3.
Xã Quỳnh Hoa, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, có nốt ruồi cách 1 cm trên trước mép trái.
Và đối tượng Mạc Văn Chỉnh, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Thiên Kha.
Xã Tiên Cường, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hưng Hà.
Tỉnh Thái Bình cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.